Chiều nay ngày 18 tháng 10 tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 2 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc và công bố kế hoạch kiểm tra quyết định thành lập đoàn kiểm tra của Ban chỉ đạo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã được nghe đại diện đoàn công tác số 2 công bố quyết định, kế hoạch và lịch kiểm tra.
Quán triệt mục đích, yêu cầu, nội dung và phương pháp kiểm tra, nghe báo cáo tóm tắt kết quả tự kiểm tra của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường. Dân có cái gì phó phó đấy. Nhầm à?
Đại diện Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường trình bày báo cáo tóm tắt tình hình kết quả công tác, thể chế hóa chủ trương chính sách của Đảng.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao tinh thần trách nhiệm nghiêm túc của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong việc chỉ đạo triển khai kịp thời kế hoạch kiểm tra của Ban chỉ đạo. Xây dựng báo cáo kết quả tự kiểm tra của Ban Cán sự Đảng.
Và các cơ quan đơn vị liên quan theo đề cương của ban chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, cá nhân liên quan phối hợp.
Cung cấp, bổ sung kịp thời đầy đủ các tài liệu cho đoàn kiểm tra để tổng hợp và xây dựng báo cáo kết quả kiểm tra.
Thay mặt Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh khẳng định các tổ chức Đảng và các đơn vị trực thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Sẽ tạo điều kiện tốt nhất để công tác kiểm tra được tiến hành thuận lợi.
Nhấn mạnh việc kiểm tra là biện pháp quan trọng góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, kịp thời phát hiện các sơ hở thiếu sót để có giải pháp khắc phục.
Từ đó nâng cao sức chiến đấu của các tổ chức đảng thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường trong thời gian tới.